Huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái và huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ là vùng đất giáp dòng sông Chảy, sông Lô, có chất đất vàng đỏ, đất ven bãi bồi, phù hợp với không gian, phù hợp với sinh trưởng của giống bưởi Khả Lĩnh Đoan Hùng.
Trái bưởi mọng căng, hương vị đặc trưng ngọt mát. Hương vị đó khiến cho các vườn bưởi lớn trong vùng đều được thương lái đặt mua từ rất sớm.
Và từ nhiều năm trở lại đây thì cây bưởi đã trở thành cây làm giàu cho hàng ngàn hộ dân, nhờ trồng cây bưởi đặc sản mà đã thắp sáng cả một vùng quê nghèo.
Vườn bưởi với 400 gốc đang cho thu hoạch của gia đình bà Vũ Thị Tráng, xã Vân Đồn, huyện Đoan Hùng đã mang về cho gia đình bà khoảng 500 triệu đồng mỗi năm.
Năm nay thì cây bưởi sai quả và giá thành cũng ổn định.
Mỗi hộ gia đình ở đây cũng nhiều nhà.
Nhà cũng thu nhập được vài trăm triệu.
Trước đây mà khi chưa trồng bưởi ở nông thôn như chúng tôi thì không nghĩ là mình có thể thu nhập được 400-500 triệu như bây giờ.
Mọi người rất là vui.
Thì có được số tiền lớn như vậy thì cũng thật sự là như là kiểu mơ thôi.
Ông Phạm Thanh Sơn, 68 tuổi, thôn Phúc Hòa, xã Hán Đà, vườn bưởi Khả Lĩnh gần 40 năm tuổi, quả chĩu chịt, kinh tế gia đình khá lên nhờ bưởi.
Ông còn hỗ trợ các hộ chung quanh cây giống, chia sẻ kinh nghiệm tỉa cành.
Bón phân, phòng trừ sâu bệnh, trồng bưởi chua xen bưởi ngọt để có hoa thụ phấn chéo.
Nhiều hộ dân trong thôn Phúc Hòa đã bỏ được cái nghèo sau lưng.
Đời sống vùng nông thôn ven sông Chảy đã đổi thay rõ nét.
Mấy năm nay, cách đây khoảng 7 năm thì từ bấy giờ cây bưởi có giá trị dần lên.
Thì đời sống của gia đình và nhân dân thì nói chung là cũng tương đối là ổn định và cũng mua sắm được nhiều những cái hàng dụng cụ, những cái tốt, dụng cụ tốt như xe rồi các cái xây dựng gia đình.
Cây bưởi đã đem đến cho người dân cuộc sống ấm no khá giả.
Nhờ cây bưởi, nhiều xã Hán Đà, Đại Minh, Vân Đồn, Bằng Luân là những xã đầu tiên đạt chuẩn nông thôn mới.
Xã An Đà của chúng tôi thì có khoảng trên 700 hộ trồng bưởi.
Và trong năm nay thì các hộ trồng bưởi có thu nhập từ hơn 100 triệu trở lên thì xã là nó cũng phải có tới hàng trăm hộ.
Thì để mà khẳng định mà nói thì trong các loại cây ăn quả, trong các mô hình kinh tế thì.
Cây bưởi cũng là góp phần rất lớn trong xóa đói giảm nghèo.
Thì từ những thực tế đó thì hàng năm chúng tôi tổ chức cho nhân dân học tập về các tiến bộ khoa học kỹ thuật để áp dụng vào trồng bưởi.
Nên các vườn bưởi và trong những năm tới thì chúng tôi đang tiếp tục quy hoạch mỗi năm trồng từ 10 đến 15 hecta trở lên.
Ở những vùng đồi thấp và những diện tích trồng lúa mà hiệu quả kinh tế thấp để đưa sang trồng bưởi và trồng những cây ăn quả khác có hiệu quả kinh tế cao hơn.
Để cây bưởi ngày một phát huy hiệu quả bền vững.
Hai huyện Yên Bình, Đoan Hùng đang tích cực đưa giống mới, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật sản xuất bưởi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Với mục tiêu phát triển và mở rộng diện tích theo hướng thành vùng tập trung.
Liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị đăng ký bảo hộ thương hiệu chỉ dẫn địa lý, dán tem nhãn truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Đến năm 2020, hai địa phương sẽ có hơn 3.000 hectare bưởi, qua đó thu về hàng trăm tỷ đồng mỗi năm cho người nông dân.
Nhờ vậy cả một vùng quê nghèo đã được thắp sáng.